các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hầu hết các lò vôi ở khu vực này đều là các lò vôi thủ công, xây dựng tạm bợ, không đảm bảo an toàn cho người lao động.
Mặt khác, các lò vôi đều không được chính quyền địa phương cũng như các cơ quan chức năng cấp cho bất cứ một loại giấy tờ gì để hoạt động.
Nên khi tai nạn lao động xảy ra, người chịu thiệt thòi lại chính là chủ nhân của các lò vôi này.
Tuy nhiên, khi tiếp xúc với chúng tôi, người thân của các nạn nhân vẫn còn tỏ ra hết sức chủ quan và coi thường tính mạng của chính mình. Công nhân gục đó, ông cứ là cứu người ngạt khói mau lên thì anh.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thì tôi trực tiếp tôi chạy là lên lò thì tôi thấy là có 4 người đã nằm ở trong đấy rồi. Tôi đi theo thang xuống. Tôi với cái anh Ngọc là đi theo thang xuống, nhưng anh Ngọc xuống trước là tôi xuống sau.
Thì trong đó là Ngọc xuống không chịu được, bảo tôi Khanh ơi lên đi, không chịu được mô.
Thế tôi với Ngọc lên. Lên thì lúc đó là tôi lên thì tôi choáng là tôi không biết cái gì cả.
Còn những người nhảy vào như thế nào là tôi cũng không biết được.
Còn sau khi tôi tỉnh là tôi biết rằng là người nói lại là ai nhảy vào là đều chết, là người đấy không cứu được.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và Công an huyện Nông Cống.
Tiến hành bảo vệ hiện trường, đưa các nạn nhân đi cấp cứu, đồng thời tiến hành các biện pháp điều tra nguyên nhân vụ tai nạn thương tâm này.
Theo kết quả điều tra ban đầu, các nạn nhân bị tử vong do ngạt khí CO.
Đây là một loại khí rất độc, có thể gây hôn mê nhanh và tử vong ngay tại chỗ.
Trước sự việc nghiêm trọng kể trên, huyện Nông Cống đã đình chỉ 7 trên 7 lò vôi thủ công trên địa bàn xã Hoàng Giang.
Để rà soát kiểm tra, nếu lò vôi thủ công nào không đảm bảo an toàn lao động sẽ không cho hoạt động.